Trong 6 tháng đầu năm 2019, kinh tế hợp tác xã tiếp tục phát triển trên cả nước.
Theo đánh giá thì quy mô, chất lượng và hiệu quả hoạt động của hợp tác xã tăng so với năm trước.
Đặc biệt phải kể đến khối nông nghiệp.
Trong tổng số hơn 1.000 hợp tác xã mới được thành lập từ đầu năm cho đến nay.
Đã có tới hơn 700 hợp tác xã nông nghiệp.
Tuy nhiên, cùng với sự phát triển này, các hợp tác xã nông nghiệp cũng đang đứng trước rất nhiều những khó khăn và vướng mắc.
Hiện nay toàn quốc có 23.280 hợp tác xã với trên 14.000 hợp tác xã nông nghiệp.
Nhìn chung 6 tháng đầu năm, hợp tác xã phát triển, đặc biệt là các vùng phát triển hàng hóa tập trung xuất khẩu sang thị trường quốc tế.
Trong đó xuất khẩu nông sản chiếm tỷ lệ cao được xuất khẩu sang thị trường quốc tế khó tính.
Theo báo cáo của Liên minh Hợp tác xã Việt Nam, tỷ lệ hợp tác xã hoạt động hiệu quả đạt gần 54%.
Tổng doanh thu đạt hơn 30.000 tỷ đồng. Tuy nhiên, bên cạnh sự phát triển đó vẫn còn những khó khăn nhất định.
Hiện nay thì chúng tôi nghĩ rằng là một số những khó khăn.
Thứ nhất là cái nhận thức của đội ngũ cán bộ trong hệ thống chính trị cũng như là của người dân về vấn đề này cũng còn ở cái mức độ hạn chế.
Thứ hai nữa là cái nguồn lực của hợp tác xã và đặc biệt là cái tiếp cận được cái vốn tín dụng cũng còn ở mức độ hạn chế.
Và cái năng lực quản trị hợp tác xã thì cần phải có sự nâng lên.
Về phía chúng tôi thì chúng tôi cũng phải tiếp tục nâng lên cái năng lực hoạt động của đội ngũ cán bộ liên minh để làm cho đủ sức để tư vấn hỗ trợ hợp tác xã phát triển.
Thực tế cho thấy trong khối nông nghiệp, nhiều hợp tác xã vẫn ỉ lại trông chờ vào sự hỗ trợ của nhà nước.
Bộ máy quản lý nhà nước về kinh tế hợp tác, hợp tác xã còn trồng chéo, tỷ lệ hợp tác xã hoạt động hiệu quả nhìn chung còn thấp.
Bên cạnh đó, các hợp tác xã vẫn chưa khai thác được hết tiềm năng của địa phương, giá trị sản phẩm do đó chưa cao, ảnh hưởng không nhỏ đến việc tiêu thụ và xuất khẩu.
Vì vậy, nhà nước cần quan tâm xây dựng mô hình hợp tác xã sản xuất gắn với chuỗi giá trị, dự báo quy mô hợp tác xã và quy hoạch phát triển cây ăn.